Tết là dịp để mọi người đoàn tụ, để mỗi người con đi xa mong được trở về.
Nhưng với những người lính chữa cháy ở đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và đội cứu nạn cứu hộ đóng quân trên địa bàn biên giới thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Tết là lúc họ phải căng mình với những ca trực đảm bảo an toàn cháy nổ.
Để người dân yên vui đón Tết. Và cái Tết của họ cũng thật đặc biệt.
Vào dịp Tết là khoảng thời gian cao điểm và căng thẳng nhất đối với lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Do đó, trong những ngày Tết, tất cả các cán bộ, chiến sĩ phòng cháy chữa cháy của đơn vị.
Thực hiện nghiêm túc chế độ trực chiến đấu, đảm bảo quân số 24 trên 24 trong mỗi ca trực.
Với người lính chữa cháy, một đơn vị chiến đấu đặc biệt của lực lượng công an.
Thì có lẽ đón Tết tại đơn vị đã trở nên quá quen thuộc.
Cũng vì vậy, chỉ huy đơn vị luôn tạo điều kiện và chăm lo đời sống cho anh em một cách đầy đủ nhất.
Mâm cơm ngày Tết của các anh cũng có những món ăn truyền thống ngày Tết của gia đình Việt.
Hòa cùng không khí vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại xã Hà Tiên đã chủ động chăm lo đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần cho cán bộ chiến sĩ hưởng một cái Tết thật vui vẻ, đầm ấm và thật sự có ý nghĩa.
Song bên cạnh đó thì chúng tôi cũng luôn duy trì đảm bảo lực lượng phương tiện thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Để kịp thời cứu chữa các vụ cháy, tai nạn xảy ra, đảm bảo cho nhân dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Tuy vậy, không phải giao thừa năm nào cũng chỉ là niềm vui.
Bởi có những năm khi thời khắc giao thừa, các chiến sĩ vẫn phải lên đường làm nhiệm vụ khẩn cấp.
Vì với họ lúc đó không có gì quan trọng hơn tính mạng và tài sản của người dân. Nói chung năm nay là năm thứ hai của em xa quê, em xa nhà. Thì năm thứ hai thì tâm lý của em vững hơn, rồi cũng mạnh mẽ hơn nhiều, không phải như năm đầu tiên. Thì xa nhà thì ai cũng như nhau thôi, các đồng chí cũng buồn, nhưng mà mình.
Vì công việc của mình là như thế. Nói chung là mình công việc nhưng mà mình giữ được an toàn cho dân.
Rồi cho dân một cuộc sống vui vẻ để ăn Tết. Đấy là điều mà lính phòng cháy chữa cháy bọn em mong muốn nhất.
Mùa xuân đã về trên khắp các nẻo đường của đất nước.
Xin chúc cho những người lính chữa cháy một mùa xuân mới an vui.
Và mong muốn các anh luôn thất nghiệp như lời chúc Tết của Bác Hồ ngày nào.
Và Tết của những người lính cứu hỏa là luôn trong tâm thế sẵn sàng.
Chiến đấu, đảm bảo an toàn cho người dân vui xuân đón Tết là bên đồng đội.
Và còn là những lời ca tiếng hát để át đi nỗi nhớ nhà, nhớ quê hương.